Trong quá trình kiểm tra cư trú địa bàn, Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt quả tang đôi nam nữ gồm Trương Xuân Hoàng, 22 tuổi, trú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang và Lê Thị Bích Trâm, 20 tuổi, trú tỉnh Quảng Nam, có biểu hiện tàng trữ trái phép chất ma túy.

Pháp luật. Qua test nhanh, Hoàng dương tính với ma túy tổng hợp dạng hàng đá. Công an phường đã bàn giao hồ sơ vụ việc cho công an quận Thanh Khê để xử lý theo quy định.